Lời khai của các đối tượng, để có tiền tiêu xài thì các đối tượng đã rủ nhau đến khu vực mương nước trên địa bàn phường Chánh Phú, thị xã Bến Cát, nơi có người câu cá để cướp tài sản. Vào sáng ngày 4 tháng 8, cả nhóm phát hiện hai người đàn ông cùng trú tại thị xã Bến Cát của tỉnh Bình Dương đang câu cá.
Các đối tượng đã giả vờ hỏi mua cá rồi đánh và đẩy hai nạn nhân từ trên cao xuống mương nước.
Khiến một người tử vong và một người bị thương rồi cướp hai xe máy.
Sau khi gây án thì 5 đối tượng mang hai xe máy đi bán được 1,1 triệu đồng và chia nhau tiêu xài.
Chiều ngày 4 tháng 8, Công an xã Mỹ Lâm, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang cho biết đang khẩn trương xác minh.
Làm rõ các đối tượng tham gia đua xe và cổ vũ đua xe trái phép trên tuyến quốc lộ ven biển qua địa bàn.
Vào khoảng 3 giờ 30 phút cùng ngày, tổ công tác 108 công an tỉnh Kiên Giang đang tuần tra đến đoạn thuộc tổ 23 ấp Hưng Giang.
Xã Mỹ Lâm, huyện Hòn Đất thì phát hiện một nhóm người đang tụ tập chuẩn bị đua xe trái phép.
Nên tiến hành phối hợp với lực lượng tiến hành vây bắt.
Một số đối tượng đã tăng ga bỏ chạy.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã bắt giữ được 11 người, tạm giữ 10 chiếc xe mô tô.
Trong đó thì có 3 chiếc xe mô tô đã thay đổi đặc tính, kết cấu và dùng để đua xe.
Một vụ đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa ăn thua bằng tiền trên xe ô tô khách giường nằm vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sơn La.
Chủ trì phối hợp với công an huyện Bắc Yên bắt quả tang.
Vào khoảng 16 h 30 phút ngày 3 tháng 8, tại bản Tân Ban, xã Phiêng Ban, huyện Bắc Yên của tỉnh Sơn La.
Lực lượng công an đã bắt quả tang 13 đối tượng đang đánh bạc trên xe ô tô khách biển kiểm soát 29B415.
Vật chứng thu giữ gồm 204 triệu đồng, một bát sứ đĩa sứ màu trắng, bốn quân vị, một ô tô cùng một số đồ vật tài liệu có liên quan.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sơn La tiếp tục điều tra để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Sau Tây Nguyên, Nam Bộ những ngày tháng 8 thì ở khu vực Bắc Bộ đã có mưa lớn trên diện rộng gây ra nhiều thiệt hại.
Về người và tài sản.
Tại khu vực phường Tân Thanh của thành phố Điện Biên, mưa lớn trong các ngày từ 30 đến mùng 4 tháng 8 đã khiến lượng đất đá trên cao sạt xuống.
Làm hư hỏng một phần diện tích của nhà ba hộ dân, làm nứt vỡ hệ thống tường kè.
Nhiều tuyến phố và khu dân cư ở thành phố Điện Biên Phủ cũng bị ngập sâu, ước tính thiệt hại khoảng 6 tỷ đồng.
Tại Lào Cai trong 2 ngày qua cũng có mưa rất to, gây ngập úng cục bộ một số nhà dân và 3 điểm trên quốc lộ 70.
Thuộc thị trấn Phong Hải, huyện Bảo Thắng, gây cản trở giao thông.
Một em bé không may ngã xuống suối mất tích. Tại huyện Sóc Sơn của thành phố Hà Nội.
Có hiện tượng đất đá, sỏi, nước mưa làm trôi trượt xuống đường, khiến hàng chục chiếc ô tô con bị mắc kẹt.
Ngay sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định.
Truy nã đối với đối tượng Điêu Hồng Thái, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại phố Khánh.
Thị trấn Thanh Sơn, huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m70 và có nốt ruồi cách 1,5 cm trên sau cánh mũi trái.
Còn phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Thọ.
Là đối tượng Nguyễn Đức Hải, sinh năm 1961, hộ khẩu thường trú tại tổ 3E, khu 2, phường Gia Cẩm.
Thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ, cao 1m70 và có sẹo chấm ở lông mày trái.
Và đối tượng Hoàng Tiến Thực sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xã Phúc Khánh, huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị khán giả.